Và được chính thức đưa vào trong văn kiện Đại hội Đảng 8, các vấn đề chính sách xã hội đều giải quyết theo tinh thần xã hội hóa, nhà nước giữ vai trò nòng cốt, đồng thời động viên mỗi người dân, các doanh nghiệp, các tổ chức trong xã hội, các cá nhân và tổ chức nước ngoài cùng tham gia giải quyết các vấn đề xã hội.
Nghị quyết Đại hội Đảng 9 tiếp tục khẳng định, các chính sách xã hội được tiến hành theo tinh thần xã hội hóa, đề cao trách nhiệm của chính quyền các cấp, huy động các nguồn lực trong nhân dân và sự tham gia của các đoàn thể nhân dân, các.
Là đổi mới những vấn đề cấp thiết từ quan điểm, sự chỉ đạo đến mục tiêu, cơ chế, chính sách, phương pháp điều kiện đảm bảo thực hiện. Sứ mệnh này đang được đặt vào tay của hệ thống các cơ sở đào tạo giáo viên.
Với mục tiêu đào tạo giáo viên trở thành chuyên gia về giáo dục hơn là chuyên gia truyền đạt kiến thức, các cơ sở đào tạo giáo viên cần có giải pháp chiến lược và mục tiêu nâng cao chất lượng giảng viên trường sư phạm, trong đó trọng tâm là năng lực, nghề nghiệp của chính giảng viên.

Hiện đang là một trong hai trang web giáo dục có uy tín hoạt động theo hình thức tự chủ tài chính.
Truy cập vào website, giao diện mở ra không gian tương tác trao đổi nội dung bài học giữa học sinh và giáo viên, đội ngũ các giáo viên trực, trợ giảng online ở tất cả các môn học. Thì mô hình này không cạnh tranh với trường công mà hai mô hình là đi song song. Và ví dụ như là đấy là đối với học trực tuyến thì đòi hỏi các bạn có năng lực tự học là phải tốt và các bạn phải hứng thú việc học. Với cái mô hình này thì sẽ rất là phát triển.
Tương lai gần thôi thì cái việc các bạn đấy có thể là không chỉ học trực tuyến ở trong nước mà có thể học trực tuyến cả nước ngoài. Tham gia hình thức học trực tuyến này, người học chỉ cần bỏ ra chi phí bằng 5 đến 10% chi phí học trực tiếp ở trường công.
Học sinh vượt qua các bài thi qua mạng vẫn được cấp bằng chứng chỉ tốt nghiệp. Đây là xu thế giáo dục trên thế giới hiện nay.
Tuy nhiên, ở Việt Nam, học trực tuyến vẫn đang là một hình thức bổ trợ giáo dục, chưa có nhiều điều kiện phát triển thành một kênh giáo dục tư nhân được thừa nhận.
Các tổ chức, đơn vị tư nhân có nhiều ưu thế thuận lợi để tạo ra các giá trị mới cho người tiêu dùng.
Nơi nào có điều kiện thì chúng ta tự.
Kinh tế phát triển.
Còn cái nơi vùng sâu, vùng xa, biên giới hải đảo thì chúng ta phải chăm lo, có nghĩa là nhà nước vẫn phải đảm bảo.
Mục tiêu của chúng ta là như vậy.
Cho nên cái tự chủ là chúng ta phải hiểu cho đúng bản chất.
Anh nào đủ điều kiện, hoàn toàn có năng lực, cán bộ, điều kiện kỹ thuật, điều kiện nhân dân, đời sống ở nơi đó thì chúng ta tự chủ.
Còn lại nơi nào chúng ta vẫn phải bao cấp của nhà nước.
Và chúng ta chỉ có thể.
Tự chủ được một cái phần nào đó.
Xã hội hóa.
Và cái quan trọng muốn làm được như vậy thì chúng ta phải tăng thêm xã hội hóa theo cái cách là mở rộng thêm cái sự tham gia của tư nhân vào lĩnh vực giáo dục.
Như vậy là một trong những vấn đề xuyên suốt bao trùm các nhiệm vụ nêu trên chính là đổi mới.
Từ quan điểm đến mục tiêu, nội dung, giải pháp thực hiện.
Từ chương trình, phương pháp dạy, học đến công tác quản lý.
Từ cơ chế chính sách.
Bảo đảm đến nghiên cứu khoa học.
Khác với các nghị quyết chuyên đề về giáo dục trước đây, vấn đề đổi mới giáo dục và đào tạo được nêu ra tại nghị quyết số 29 NQTU và nghị quyết Đại hội 12 của Đảng đã có nội hàm sâu sắc hơn.
Đổi mới không còn nêu chung chung, mà đổi mới phải từ gốc rễ, từ tư duy, nhận thức đến hành động và việc làm cụ thể.
Thông qua những cơ chế, chính sách thiết thực và giải pháp thực hiện sát thực khả thi hơn.
Từ nhận thức đó, những năm qua, bám sát nghị quyết số 29 NQTU và nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
Các cấp ủy, tổ chức đảng ở các ban, bộ ngành, cơ quan trung ương và các địa phương đã triển khai nhiều giải pháp đồng bộ.
Góp phần đưa công cuộc đổi mới căn bản, toàn diện giáo dục và đào tạo đi đúng lộ trình.
Từng bước tạo ra nguồn nhân lực có chất lượng phục vụ nhiệm vụ xây dựng, bảo vệ và phát triển đất nước.
Có thể khẳng định vai trò của đổi mới phương thức quản trị công trong các đơn vị sự nghiệp công lập là giải pháp để nền giáo dục nước ta hướng đến sự phát triển bền vững.
Phù hợp với xu thế hội nhập quốc tế.